Trong đợt tổng kiểm tra tháng 8 vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện ra 93 cơ sở không bảo đảm các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trong đó có hàng loạt các trường học, khách sạn, nhà ở, nhà xưởng, công ty sản xuất.
Đứng đầu là quận Hoàng Mai với 44 cơ sở không bảo đảm, với các lỗi vi phạm chủ yếu như chưa xây dựng phương án cứu hộ cứu nạn.
Xây dựng phương án chữa cháy không bảo đảm yêu cầu, chưa thẩm duyệt nghiệm thu về công tác phòng cháy chữa cháy.
Không đủ tài liệu trong hồ sơ quản lý, chưa thực hiện chế độ tự kiểm tra theo quy định.